các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào ngày 18 tháng 1, tức ngày 27 Tết, Công an xã Luận Khê, huyện Thường Xuân nhận được tin báo về việc một phụ nữ bị hai thanh niên tạt axit gây bỏng ở mặt và tay.
Quá trình điều tra xác minh, ngày 25 tháng 1, Công an huyện Thường Xuân đã bắt giữ được ba đối tượng gồm Đỗ Viết Lợi, Lê Văn Cường và Lê Xuân Anh là thủ phạm gây ra vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn tình cảm, Lợi đã thuê Cường và Xuân Anh với tiền công là 30 triệu đồng để tạt acid nạn nhân.
Công an huyện Thường Xuân hiện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng trên để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao đối tượng Trịnh Quốc Anh quê tỉnh Bình Dương để phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tân Phú đã bắt quả tang Quốc Anh đang tàng.

Bước đầu Quốc Anh khai nhận số ma túy trên là của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp Hcm, thuê vận chuyển đến Tân Phú với giá 2 triệu đồng.
Được biết, Trịnh Quốc Anh đã từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng tại Đồng Nai, mua pháo trên mạng về bán kiếm lời, Nguyễn Bá Khoa trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Trảng Bom ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 20 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Trảng Bom phối hợp với công an xã Bắc Sơn bắt quả tang Khoa.
Đang tàng trữ 50 hộp pháo hoa nổ trái phép loại 49 ống một hộp, tổng khối lượng 85 kg tại nhà ở xã Bắc Sơn.
Qua đấu tranh, Khoa khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở tỉnh Bình Phước qua mạng xã hội.
Với giá 42 triệu đồng để về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, mặc dù là điểm cực nam của Tổ quốc nhưng trong những năm qua, nhờ thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Nên địa bàn tỉnh Cà Mau hiếm khi xảy ra các hành vi vi phạm về pháo nổ.
Cụ thể là trong thời gian qua, Công an tỉnh đã chủ động tăng cường các biện pháp, trong đó chú trọng công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở các cơ sở kinh doanh trên địa bàn nhằm phát hiện và ngăn chặn, quyết tâm không để xảy ra bất cứ trường hợp nào.
Liên quan đến pháo nổ.
Để phòng ngừa và ngăn chặn các hành vi vi phạm về pháo trong dịp Tết Quý Mão 2023, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Cà Mau đã chủ động phối hợp với công an thành phố Cà Mau, công an phường xã.
Đến tận các cơ sở kinh doanh bánh kem, điện gia dụng, tạp hóa, cửa hàng trang trí để vận động tuyên truyền hơn 100 cơ sở.
Ký cam kết không sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng pháo trái phép trong dịp Tết.

Hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép pháo vào địa bàn tỉnh.
Sáng nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với bộ đội biên phòng thành phố cứu thành công một du khách gặp nạn trên đèo Hải Vân.
Vào đêm ngày 28 tháng 1, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu nhận được tin báo về du khách gặp nạn.
Đến dạng sáng nay, lực lượng cứu nạn tìm được nạn nhân trong tình trạng bất tỉnh.
Do địa hình hiểm trở nên đến khoảng 4 giờ 30 phút, một tổ công tác khác của đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với bộ đội biên phòng đi cano tiếp cận vị trí nạn nhân theo đường biển.
Nạn nhân được lực lượng chức năng đưa về cầu cảng sông Hàn và bàn giao cho lực lượng y tế tiếp tục cứu chữa.
Được biết nạn nhân là Bùi Lê Xuân Huy, 27 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, ra Đà Nẵng một mình khám phá đèo Hải Vân.
Thì bị trượt ngã trên đá rồi rơi xuống bãi sủng cỏ thuộc địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triều.
Sau gần 2 năm trốn truy nã về tội cố ý gây thương tích, Ngô Nhật Thanh, trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Vừa bị bắt giữ và được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bàn giao cho công an huyện Ba Chi.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 3 năm 2021, Thanh làm thuê trên tàu đánh.
Bắt cá xa bờ của một hộ dân ở xã An Thủy. Trong lúc làm việc xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Thanh đã dùng dao chém bị thương một thuyền viên trên tàu nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Chi.
Ra quyết định khởi tố để điều tra, tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Ngô Nhật Thanh.
Khi đối tượng đang trốn tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm
Hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phú Cát, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội về tội đánh bạc.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bảo Hoàng.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại P5B 15, tập thể Đại học Giao thông Vận tải.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.